Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa huy động hơn 70 cán bộ chiến sĩ.
Chia thành 14 tổ công tác, phá thành công chuyên án đánh bạc, triệt xóa 3 đường dây lô đề trên địa bàn.
Bắt giữ 25 đối tượng, thu giữ hơn 550 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Quá trình bắt giữ khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hơn 550 triệu đồng tiền mặt.
Hai điện thoại di động, một két sắt cùng nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh được biết, các đối tượng thực hiện đánh bạc với nhau qua điện thoại.
Tiền thắng thua được thanh toán dưới phương thức chuyển khoản ngân hàng và thường xóa sạch dữ liệu.
Sau khi thực hiện nhằm gây khó khăn cho lực lượng trong quá trình điều tra.
Công an huyện Thạch Hà đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 17 bị can.
Tạm giam ba đối tượng cầm đầu và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý.